Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác giữa các cơ quan quản lý nhà nước về thông tin và truyền thông.
Nhân dịp này, hai bên đã ký biên bản hợp tác giữa Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam và Bộ Bưu chính và Viễn thông Lào.
Hai bộ trưởng cũng chứng kiến lễ ký biên bản hợp tác giữa Trung tâm Chứng thực điện tử Quốc gia, Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Và Trung tâm Internet Lào thuộc Bộ Bưu chính và Viễn thông Lào.
Sáng ngày 21 tháng 9, Hội thảo quốc tế tạo dựng hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới.
Sáng tạo Việt Nam, bài học thực tiễn từ Israel do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại sứ quán Israel và FPT tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Cũng trong hội thảo quốc tế lần này, Quỹ Tăng tốc khởi nghiệp Việt Nam đã chính thức ra mắt website.
Và tuyển start up công nghệ để trao cơ hội nhận được số vốn đầu tư lên tới 500.000 đô la Mỹ.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nêu lên bức tranh tổng quan về khởi nghiệp tại Việt Nam.
Và hệ thống hành lang pháp lý để doanh nghiệp khởi nghiệp phát triển.
Kinh nghiệm của quốc tế từ bài học thực tiễn của Israel trong xây dựng phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Thu hút và tổ chức các quỹ đầu tư tài chính mạo hiểm, hỗ trợ cho phong trào khởi nghiệp.
Thông qua hội thảo, cộng đồng start up Việt Nam sẽ có cơ hội trao đổi với các nhà làm chính sách.
Các diễn giả về những khó khăn.
Hiện tại, mong muốn hỗ trợ từ chính sách của nhà nước.
Từ đó định hướng xây dựng thành phố Hà Nội trở thành thủ đô khởi nghiệp.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cam kết chính phủ sẽ luôn đồng hành.
Hỗ trợ doanh nghiệp nói chung, cộng đồng khởi nghiệp nói riêng.
Vấn đề quan trọng nhất hiện nay là xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách.
Và tổ chức thực hiện chính sách về khởi nghiệp và hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo, Quỹ tăng tốc khởi nghiệp Việt Nam chính thức ra mắt website.
Và tuyển các khởi nghiệp công nghệ, start up trong khu vực Đông Nam Á.
Với chủ đề IoT, nguồn mở và khởi nghiệp, sự.
Đã tạo cơ hội giao lưu và kết nối giữa cộng đồng nguồn mở Việt Nam.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Các lập trình viên, chuyên gia quản trị mạng và sinh viên ngành công nghệ thông tin.
Điện tử viễn thông các trường đại học cao đẳng tại Hà Nội.
Software Freedom Day là sự kiện thường niên được tổ chức hàng năm vào ngày thứ Bảy.
Tuần thứ ba của tháng 9 trên toàn thế giới, dành cho bất cứ ai yêu và quan tâm đến nguồn mở.
Sự kiện này có ý nghĩa lớn trong thúc đẩy đào tạo và ứng dụng các công nghệ mở trong cộng đồng công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Năm nay, Software Freedom Day 2016 với chủ đề IoT, nguồn mở và khởi nghiệp đã tạo cơ hội giao lưu và kết nối.
Cũng như chia sẻ kinh nghiệm khởi nghiệp giữa cộng đồng nguồn mở Việt Nam.
Các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công nghệ thông tin, các lập trình viên.
Chuyên gia quản trị mạng với sinh viên ngành công nghệ thông tin.
Điện tử viễn thông của các trường đại học cao đẳng tại Hà Nội, đặc biệt là sinh viên Đại học Bách khoa Hà Nội.
Cũng trong khuôn khổ của sự kiện, các bạn sinh viên có thể tham gia các lớp huấn luyện nguồn mở.
Các seminar, triển lãm cũng như tham vấn việc làm với các doanh nghiệp trong ngành.
Tại Hàn Quốc, Samsung đã bắt đầu tiến hành đổi miễn phí Galaxy Note 7.
Đã có khoảng 20.000 chiếc điện thoại được đổi chỉ trong ngày đầu tiên.
Hãng đã bán ra khoảng 400.000 chiếc Galaxy Note 7 tại thị trường Hàn Quốc.
Trong tổng số 2,5 triệu chiếc trên toàn cầu.
Galaxy Note 7 được Samsung phát hành để cạnh tranh trực tiếp với iPhone mới của Apple.
Dẫn đầu thị trường smartphone Android, Samsung không thể mạo hiểm với bất kỳ thương tích nào xảy ra với thương hiệu của mình.
Mặc dù việc đổi Galaxy Note 7 là một vết đen cho Samsung.
Nhưng nó cho thấy một phản ứng khá nhanh của công ty đối với khiếm khuyết nghiêm trọng xảy ra trên Galaxy Note 7.
Chỉ có thời gian và chính Samsung mới có thể trả lời liệu hãng có thể cứu vãn được hình ảnh của mình.
Như một nhà sản xuất điện thoại thông minh cao cấp hay không.
Trong những năm gần đây, Hà Nội đều ở vị trí dẫn đầu trong các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về mức độ ứng dụng công nghệ thông tin ở hầu hết các tiêu chí.
Nhất là về hạ tầng, ứng dụng công nghệ thông tin nội bộ và ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ người dân.
Ngày 22 tháng 4 năm 2016, Văn phòng Chính phủ đã có văn bản về danh mục các dịch vụ công trực tuyến mức 3 và 4 phải triển khai trong năm nay.
Sở Thông tin và Truyền thông đã rà soát và tiến hành triển khai danh mục về dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4 trên địa bàn một số quận.
Và đã nhận được những phản hồi tích cực từ phía người dân.
Đây là những việc làm cần thiết nhằm hướng tới mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hà Nội là địa phương đầu tiên trong cả nước thực hiện việc rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Thành lập mới doanh nghiệp.
Nhờ ứng dụng công nghệ thông tin và cơ chế một cửa liên thông.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, phát triển công nghệ thông tin có vai trò quan trọng trong xây dựng và phát triển thủ đô.
Góp phần làm thay đổi phương thức chỉ đạo, điều hành, đẩy mạnh cải cách hành chính trong cơ quan nhà nước.
Cải thiện năng lực cạnh tranh của kinh tế thủ đô, từng bước tạo dựng nền tảng xây dựng chính quyền điện tử.

Nhân dân cũng như doanh nghiệp ở các cấp.
Và đặc biệt là chúng tôi đang triển khai cung cấp đồng bộ dịch vụ công mức 3 cho cấp phường đến tất cả các phường trên địa bàn của thành phố.
Và tiến tới là cung cấp đến tất cả 416 xã trên địa bàn.
Và bên cạnh đó tôi triển khai đẩy mạnh xây dựng thành phố thông minh như xây dựng y tế thông minh.
Giao thông thông minh và học và giáo dục thông minh.
Thực hiện kế hoạch số 146 KHUBND ngày.
Tháng 7 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố về việc triển khai hệ thống dịch vụ công trực tuyến.
Mức độ 3, lĩnh vực tư pháp cấp phường thuộc 10 quận trên địa bàn thành phố.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông đã có phản hồi sau 10 ngày chính thức đưa vào sử dụng các đơn vị tích cực.
Và thực hiện nghiêm túc, hoàn thành bảo đảm theo đúng tiến độ.
Kết quả tính trong 10 ngày, từ ngày 10 tháng 8 đến ngày 19 tháng 8 năm 2016, tỷ lệ hồ sơ khai sinh nộp trực tuyến là 59.
Trong đó có những quận có tỷ lệ rất cao là.
Long Biên 98%, Bắc Từ Liêm 96%, Thanh Xuân 83%, Nam Từ Liêm 67%. Tỷ lệ hồ sơ khai tử nộp trực tuyến là 45.
Trong đó có những quận có tỷ lệ cao là Long Biên 66%, Bắc Từ Liêm.
89%. Từ 26 tháng 3 năm 2016, phối hợp giữa bên Ủy ban Nam Từ Liêm và Chi cục Thuế.
Sở Kế hoạch Đầu tư cộng với cả Tổng cục Thuế thì đã thực hiện cái cơ chế một cửa liên thông.
Công dân khi đến làm đăng ký kinh doanh thì chỉ phải nộp một hồ sơ.
Và sau 4 ngày thì được nhận luôn đăng ký kinh doanh và mã số thuế.
Tôi thấy rất là hài lòng bởi vì tôi thấy rất là nhanh, tôi không cần phải đi qua nhiều cửa.
Tôi cảm thấy rằng là chỉ cần có vài phút tôi có thể làm thủ tục nhanh được, không mất nhiều thời gian của tôi.
Là quận đi đầu trong việc triển khai chính quyền điện tử gắn với cải cách hành chính bằng hệ thống liên thông một cửa.
Trong giai đoạn 2016-2020, quận Thanh Xuân phấn đấu.
Bảo đảm hạ tầng chuẩn cho chính quyền điện tử, nâng cấp, bổ sung thiết bị phòng máy chủ, hệ thống mạng LAN tại quận.
Cán bộ công chức, viên chức làm nghiệp vụ chuyên môn có máy tính làm việc.
Được nối mạng nội bộ và kết nối internet trong môi trường mạng an toàn bảo mật.
Thành phố đầu tư trang thiết bị phục vụ họp giao ban trực tuyến từ quận đến phường.
Tiếp tục nhận các cơ sở dữ liệu dùng chung do thành phố triển khai.
Tạo lập các cơ sở dữ liệu riêng tại quận phục vụ tác nghiệp, giải quyết thủ tục hành chính trên các lĩnh vực như tư pháp hộ tịch, hồ sơ cán bộ, công chức, viên chức. Trước kia thì báo đồng chí là người dân là phải đến trực tiếp tại bộ phận cửa, nhưng nếu phục vụ cái mức độ 3 này nâng lên cấp độ thì báo đồng chí là người dân có thể ngồi tại nhà và hoạt động để đăng ký và đồng chí là cái thủ tục này qua môi trường mạng, và người dân chỉ phải đến một lần để nhận kết quả, tiết kiệm thời gian.
Song song với đầu tư hạ tầng, khâu đào tạo về công nghệ thông tin cho cán bộ cơ sở cũng được lãnh đạo thành phố đặc biệt quan tâm.
Hà Nội phấn đấu có 100% cán bộ công chức xã, phường, thị trấn được đào tạo công nghệ thông tin theo chuẩn quốc gia và khai thác có hiệu quả phần mềm dùng chung.
Ngay sau khi Ủy ban Nhân dân thành phố có công văn số 3718 yêu cầu nâng cao chất lượng đào tạo công nghệ thông tin cho cán bộ công chức.
Tỷ lệ cán bộ công chức tham gia các khóa đào tạo đã có sự thay đổi rõ rệt.
Việc nhận thức đầy đủ và hiểu rõ tầm quan trọng của việc ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý nhà nước.
Không chỉ giúp mỗi cán bộ công chức cấp phường, xã, thị trấn nhanh chóng hoàn thành tốt công việc được giao.
Mà còn không để nguồn ngân sách phục vụ công tác đào tạo công nghệ thông tin bị lãng phí.
Và xa hơn nữa sẽ thúc đẩy nhanh tiến độ hoàn thành mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử ở Hà Nội.
Trước khi đào tạo thì qua cái con số khảo sát đánh giá thì thấy về trình độ.
Cơ bản về công nghệ thông tin của các đối tượng, của các học viên là 7 cái chức danh công chức xã phường.
Chủ tịch và phó chủ tịch thì qua khảo sát ban đầu và cái kết quả đầu ra thì chúng tôi thấy là cái trình độ của học viên là nâng cao rõ rệt.
Trình độ, thứ hai là về số lượng, thì chỉ trong vòng thời gian rất ngắn từ tháng 2 đến tháng 8.
Thì 6 tháng thì chúng tôi đã đào tạo được.
Trong giai đoạn 2016-2020, Hà Nội đặt mục tiêu thực hiện theo đúng lộ trình nghị quyết của Chính phủ về chính phủ điện tử.
Với nguồn kinh phí bố trí 1.252 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Thành phố Hà Nội quyết tâm sẽ xây dựng chính quyền điện tử đồng bộ, tập trung, dùng chung và thống nhất.
Trên một nền tảng hiện đại, chia sẻ, liên thông kết nối để hướng tới một chính quyền thân thiện.
Làm tăng sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp.
Đây cũng là nền tảng ban đầu để Hà Nội phấn đấu xây dựng mô hình thành phố thông minh.
Với các mục tiêu như giao thông thông minh, giáo dục thông minh, y tế thông minh.
Vừa qua, Intel Việt Nam đã tổ chức hội thảo giải pháp mạng lưới vạn vật kết nối.
Đây là hội thảo chuyên sâu của Intel và các đối tác công nghệ chiến lược của hãng này tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ hội thảo có 14 gian trưng bày của các đối tác Intel.
Trình diễn về một số giải pháp mới nhất dựa trên công nghệ IoT.
Đang và sẽ được ứng dụng tại Việt Nam.
Intel Internet of Things 2016 đã mang đến cho người dùng những trải nghiệm mới mẻ.
Về mạng lưới vạn vật kết nối như các bài phân tích Intel, Big Data.
Giải mã Intel trong công nghiệp và sản xuất, giải pháp IoT trong nông nghiệp.
Dẫn dắt các cuộc cách mạng IoT trong viễn thông.
Trong khuôn khổ hội thảo có gian trưng bày của 14 gian hàng.
Để người dùng trải nghiệm một số giải pháp mới nhất dựa trên công nghệ IoT.
Từ các đối tác công nghệ của Intel như giải pháp SCP, Smartphone Connected Platform.
Hai ứng dụng dành cho lĩnh vực nông nghiệp và môi trường do VNPT phát triển tại triển lãm.
Nhận được sự quan tâm đông đảo của quan khách.
Bởi nó không hề thua kém ứng dụng của các hãng công nghệ lớn trên thế giới.
Thì chúng tôi có các cái sensor để đo.
Được nồng độ trong các cái thông số về môi trường, môi trường không khí, môi trường nước và môi trường đất.
Trên cơ sở dữ liệu phân tích được thì chúng tôi có thể cảnh báo.
Hoặc là đưa ra cái thông báo cho người quản lý của cái trang trại đó chẳng hạn.
Để biết được tình trạng về môi trường đất, nước và không khí tại cái trang trại của mình.
Việc tự xây dựng được một nền tảng IoT để phát triển các ứng dụng, giải pháp.
Cũng như việc hình thành được một phòng lab nghiên cứu về IoT hiện đại nhất nhì thế giới.
Việt Nam có thể tự tin.
Đón đầu kỷ nguyên IoT.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình này tuần sau.